Chủ động làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Phòng chống dịch bệnh phát sinh sau mưa lũ của ngành y tế tỉnh Yên Bái.
Sẽ góp phần nâng cao nhận thức của người dân để đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không để dịch bệnh bùng phát sau lũ.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của cơn bão số 3, nhiều địa bàn tại các tỉnh Tây Bắc xuất hiện mưa lớn.
Trên diện rộng kéo dài liên tục gây lũ ống, lũ quét, ngập lụt, hư hỏng và ách tắc nhiều tuyến đường giao thông.
Thiệt hại này đã tác động trực tiếp đến việc đi lại của người dân.
Thống kê ban đầu cho thấy Phú Thọ và Sơn La là hai tỉnh chịu thiệt hại nặng nề nhất về hạ tầng giao thông. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại hai tỉnh trên. Tỉnh Phú Thọ, 5 km đường tại thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn đã bị ngập chìm trong nước.
2 ngày sau khi nước rút, công tác khắc phục vẫn đang được ngành giao thông của tỉnh khẩn trương tiến hành.
Thị trấn Thanh Sơn của tỉnh Phú Thọ do ảnh hưởng của lũ bứa và như là các lũ quét của như là đồi núi nó về.
Nên là cái thị trấn Thanh Sơn là bị chìm. Cái vị trí chúng ta đứng đây là nhận là chìm gần 1 mét. Thế sau khi nước rút thì.
Khi mà lũ về thì như là được sự quan tâm của tỉnh ủy, ủy ban và các cái ban ngành quân đội, công an và toàn thể nhân dân là như là.
Đưa các phương tiện vào để ứng cứu nhân dân, thế và như là đảm bảo cái vấn đề an toàn cho con người và như là tài sản.
Cũng trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, cầu Văn Luông, Minh Đài cũng bị hư hại nghiêm trọng.
Đây là những hình ảnh sụt lún đường dẫn lên mô cầu, sập cầu treo khu bến gạo tại xã Văn Luông.
Mưa lũ đã làm đứt một mố cầu Văn Luông đi Minh Đài, sụt lún một đầu cầu mới Tân Phú tại xã Xuân Đài.
Và rất nhiều điểm sạt lở gây nứt nhiều chỗ trên mặt đường. Qua kiểm tra thì hiện nay trên hệ thống đường giao thông.
Chúng tôi đã thống kê được sơ bộ cái thiệt hại ban đầu, đã làm ảnh hưởng đến cầu, cống, các đường tràn đều bị chia cắt. Đặc biệt là hệ thống quốc lộ thì tỉnh Phú Thọ có 5 tuyến quốc lộ đi qua, thì chúng tôi đã kiểm tra, rà soát và khắc phục, triển khai khẩn trương các theo cái đúng cái phương án.
Những cái chỗ mà chúng tôi có thể khắc phục được ngay thì chúng tôi triển khai huy động máy móc thiết bị.
Còn những cái chỗ mà bắt buộc phải có cái báo cáo xin ý kiến thì chúng tôi sẽ làm công tác phân luồng.
Tại huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La, tuyến đường quốc lộ 32B qua địa bàn tỉnh cũng bị hư hại nghiêm trọng.
Thưa quý vị và các bạn, đây là điểm km.
19+410 nằm trên quốc lộ 32B đi qua địa bàn của tỉnh Sơn La.
Có thể nói rằng đây là một trong những điểm sạt trượt mà nguy hiểm nhất.
Bởi vì không chỉ gây chia cắt về giao thông mà còn gây thiệt hại về người.
Sau 3 ngày bị chia cắt thì cho đến buổi sáng ngày hôm nay thì giao thông mới có thể được nối lại.
Hiện nay, đoàn công tác của Tổng cục Đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải.
Vẫn đang tiếp tục đến các điểm để kiểm tra và chỉ đạo trực tiếp phương án khắc phục.
Trong vài ngày tới, dự kiến mưa vẫn còn nên đang tiềm ẩn nguy cơ.
Gây hư hỏng các công trình giao thông ở nhiều điểm sung yếu.
Sau hơn 5 ngày bị cô lập, 38 hộ dân với 201 nhân khẩu ở bản Huồi Thum.
Xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn đã được Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Và chính quyền địa phương xã tiếp cận, thăm hỏi, tặng quà, khám bệnh và cấp thuốc miễn phí.
Trước đó, do mưa lớn ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và bão số 3.
Từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 7.
Cầu tạm dẫn vào bản bị nước lũ cuốn trôi.
Hộ dân bản Hồi Thum, xã Nang Ngoi, huyện Kỳ Sơn đã bị cô lập hoàn toàn.
Nhằm kịp thời hỗ trợ lương thực, thực phẩm và thuốc men cho người dân.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã cử đoàn công tác đi bộ vượt rừng.
Trực tiếp đến thăm hỏi, động viên và khám chữa bệnh cho người dân bản Hồi Thum.
Đoàn đã trao tặng 38 xuất quà gồm mì tôm và các nhu yếu phẩm cần thiết.
Cùng tiền mặt 200.000 đồng cho các hộ dân.
Đồng thời, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh cử các cán bộ quân y.
Tổ chức khám bệnh cấp thuốc miễn phí cho 185 người dân trên địa bàn bản.
Hôm nay so với báo cáo của ngày 23 tháng 7.
Số người chết vì mưa lũ tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tăng thêm 5 người.
Ngoài ra có thêm 6 sự cố về đê điều.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết.
Thiệt hại tính đến 7 giờ ngày 24 tháng 7.
Mưa lũ đã khiến 34 người chết và mất tích.
hai mươi sáu người bị thương
Số gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi là hơn 120 con.
Diện tích thủy sản bị ảnh hưởng là 6.208 hectare.
Tính đến 19 h ngày 23 tháng 7.
Hectare lúa và hoa màu tại các tỉnh đồng bằng sông Hồng bị ngập úng.
Tổng hợp từ các địa phương, hệ thống đê điều đã xảy ra 45 sự cố.
Tăng 6 sự cố so với báo cáo ngày 23 tháng 7.
Do phát sinh tại thành phố Hà Nội, Hưng Yên và Ninh Bình.
Theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải và các tỉnh.
Tính đến 16 h ngày 23 tháng 7.
Còn một số điểm vẫn còn ách tắc tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Yên Bái.
Các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ khác đã cơ bản thông xe.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ mới đây đã yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phải có biện pháp nghiêm khắc xử lý nhiều khe hở trong quản lý nhập khẩu phế liệu.
Yêu cầu được đưa ra sau khi có phản ánh của báo Thanh Niên.
Về việc chưa có cơ chế phối hợp liên ngành.
Chưa có quy định pháp lý ràng buộc trách nhiệm và chế tài xử phạt các chủ tàu.
Hãng vận tải trong vận chuyển phế liệu nhập khẩu.
Bên cạnh đó, do chưa có quy định giấy phép nhập khẩu phế liệu.
Là điều kiện trong giao dịch giữa doanh nghiệp, hãng vận tải biển và nhà xuất khẩu nước ngoài.
Nên khi có vi phạm, cơ quan chức năng không thể xử lý chủ tàu, chủ hãng vận tải biển.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, có 60 trên 63 tỉnh thành phố chi vượt quỹ.
Được sử dụng trong kỳ, trong đó có 13 tỉnh ước bội chi quỹ là trên 200 tỷ đồng.
Trong đó có 13 tỉnh ước bội chi quỹ trên 200 tỷ đồng, gồm Nghệ An, Thanh Hóa, Quảng Nam, Thái Bình.
Quảng Ninh, Nam Định, thành phố Hà Nội, Đồng Tháp, Hà Tĩnh, Phú Thọ, Hải Dương.
Thành phố Hải Phòng, Thừa Thiên Huế.
Chỉ còn 3 tỉnh thành phố là cân đối được quỹ bảo hiểm y tế.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bình Dương.
Theo lý giải của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Việc gia tăng chi bảo hiểm y tế là do số cơ sở khám chữa bệnh ký hợp đồng tăng.
Kết hợp với quy định khám chữa bệnh thông tuyến.
Nên làm tăng khả năng tiếp cận dịch vụ cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, đây cũng là thách thức đối với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Trong công tác giám định bảo hiểm y tế và kiểm soát chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề nghị các địa phương.
Triển khai lắp camera giám sát tại đầu mối hàng hóa để kiểm soát hiệu quả xe quá tải.
Bên cạnh đó, Bộ cũng đề nghị kiểm soát chặt chẽ, tổ chức lực lượng.
Tại các trạm kiểm tra tải trọng phù hợp, đáp ứng tình hình thực tế của địa phương.
Đảm bảo xử lý hiệu quả tình trạng xe quá tải trên địa bàn.
Yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam tăng cường kiểm soát tải trọng.
Đặc biệt là các địa phương có tình trạng xe quá tải diễn biến phức tạp.
Đẩy mạnh trao đổi thông tin, nắm bắt tình hình để thanh kiểm tra.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm an toàn giao thông. Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử giai đoạn 2 vụ án Phạm Công Danh.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng, Tổng Giám đốc Tập đoàn Thiên Thanh và đồng phạm về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng. 46 bị cáo hầu tòa sáng nay gồm Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng VNCB, Tập đoàn Thiên Thanh.
Bị cáo Trần B, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng tín dụng Ngân hàng Sacombank.
Phan Huy Khang, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Sacombank.
Và 43 bị cáo khác bị truy tố tội cố ý làm trái quy định nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng khi cho 29 công ty do Phạm Công Danh.
Đứng sau vay tiền tại Sacombank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong.
Ngân hàng BIDV, gây thiệt hại của VNCB hơn 6.126 tỷ đồng.
Gần 235 người và đơn vị có liên quan tham gia phiên tòa.
Với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan, người làm chứng.
Trong phiên xét xử này, hội đồng xét xử triệu tập ba ông Trần Bắc Hà.
Ông Đoàn Ánh Sáng, ông Trần Lục Lan, nguyên lãnh đạo ngân hàng BIDV.
Với tư cách là người có trách nhiệm và nghĩa vụ liên quan và là nhân chứng quan trọng.
Tuy nhiên, ông Trần Bắc Hà vắng mặt với lý do chữa bệnh.
Ông Trần Lục Lan vắng mặt không lý do.
Trước đó tháng 1 năm 2018, khi vụ án xét xử sơ thẩm lần 1.
Sau gần một tháng xét xử, hội đồng xét xử đã ra quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung 6 vấn đề.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bổ sung tài liệu và chuyển hồ sơ vụ án Phạm Công Danh giai đoạn 2.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Tổng thống Mỹ bác bỏ thông tin về khó khăn trong đàm phán với Triều Tiên.
Liên minh Thái Bình Dương kêu gọi chống chủ nghĩa bảo hộ.
Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa lên tiếng bác bỏ những thông tin về khó khăn trong đàm phán với Triều Tiên.
Đồng thời đưa ra bình luận về cuộc gặp thượng đỉnh vừa qua với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Trong một bài đăng trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Mỹ Donald Trump bày tỏ hài lòng với tiến triển trong đàm phán với Triều Tiên.
Ông nêu rõ, chưa một quả tên lửa nào được Triều Tiên phóng đi trong vòng 9 tháng qua.
Tương tự như vậy, cũng không có vụ thử hạt nhân nào.
Theo ông, những tin tức cho rằng đàm phán với Triều Tiên đang gặp khó khăn đều là những tin tức giả mạo.
Bình luận trên liên quan đến tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Theo cam kết đạt được trong hội nghị thượng đỉnh giữa Tổng thống Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Trong một đoạn tweet khác cùng ngày, đề cập đến quan hệ với Nga, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố.
Ông không nhượng bộ bất cứ điều gì trong cuộc gặp thượng đỉnh hồi tuần trước với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Liên quan tới nghi vấn Nga can thiệp vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016.
Mới đây, ông Carter Page, cựu cố vấn Ủy ban tranh cử của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Thừa nhận từng làm cố vấn không chính thức cho chính phủ Nga.
Tuy nhiên, ông Pech đã bác cáo buộc mình là nhân viên tình báo của Nga.
Việc cựu cố vấn Ủy ban tranh cử của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Ông Carter Page thừa nhận từng làm việc cho chính phủ Nga.

Nhiều tài liệu về việc chính phủ Mỹ xin lệnh của tòa án để nghe lén điện thoại và theo dõi ông Page được công bố.
Trong đề nghị gửi tòa án, cơ quan điều tra liên bang Mỹ FBI cho biết họ tin chính phủ Nga tìm cách móc nối ông Page.
Một cố vấn đặc trách chính sách ngoại giao trong ủy ban tranh cử của ông Trump.
Nay đang là một trong những người bị nhắm tới trong cuộc điều tra nghi vấn Nga can dự vào cuộc bầu cử Mỹ năm 2016.
Năm 2013, ông Page nói mình là một cố vấn không chính thức cho chính phủ Nga.
Tuy nhiên, xuất hiện trên chương trình truyền hình của kênh CNN hôm 22 tháng 7.
Ông Page khẳng định chưa hề là nhân viên của chính phủ ngoại quốc nào.
Hội nghị thượng đỉnh lần thứ 13 của Liên minh Thái Bình Dương vừa khai mạc tại thành phố cảng Puerto Vallarta của Mexico.
Với lời kêu gọi tăng cường hội nhập và thúc đẩy thương mại tự do.
Trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ đang nổi lên trên quy mô toàn thế giới.
Phát biểu tại lễ khai mạc, cả bốn tổng thống các nước thành viên Liên minh Thái Bình Dương gồm Peru,

Đều bày tỏ sự ủng hộ mạnh mẽ đối với thương mại tự do toàn cầu.
Nhấn mạnh khối này là một trong những mô hình tiêu biểu về hội nhập khu vực.
Theo lịch trình, tại hội nghị, các nước thành viên sẽ tiếp tục thảo luận về các mục tiêu của tầm nhìn chiến lược năm 2030 của khối.
Nhằm đạt được sự hội nhập cao hơn và mang tính toàn cầu hơn.
Trong đó miễn thuế 100% đối với hàng hóa lưu thông trong khối.
Liên minh Thái Bình Dương cũng đặt mục tiêu đa dạng hóa quan hệ và hợp tác với các khối kinh tế khác trên toàn cầu.
Như Liên minh châu Âu EU, khối thị trường chung Nam Mỹ Mercosur, khu vực châu Á Thái Bình Dương và ASEAN.
Các nước thành viên cũng thống nhất tăng cường thị trường nội khối, hội nhập sâu hơn vào các chuỗi giá trị toàn cầu.
Sau nhiều năm tái thiết, Nhật Bản đã cho mở cửa trở lại các bãi biển ở những vùng bị ảnh hưởng.
Sau thảm họa động đất sóng thần vào năm hai nghìn mười.
Rất đông người dân Nhật Bản đã đến đây trong khi đang phải hứng chịu đợt nắng nóng kỷ lục.
các bãi biển đã được thảm họa
Fukushima đã an toàn sau nhiều năm dọn dẹp và tái thiết.
Hiệp hội du lịch địa phương cho biết chất lượng nước ở các bãi này nhiều năm qua đã không còn phát hiện chất phóng xạ.
Vì vậy, bãi biển Haragama Obama nằm cách nhà máy điện hạt nhân Daiichi 40 km.
Và bãi biển ở thành phố Soma là gần nhà máy điện nhất được mở cửa trở lại.
Hai bãi biển khác bị tàn phá bởi sóng thần ở tỉnh Miyagi, phía bắc Fukushima.
Dự kiến cũng được mở cửa trở lại vào tuần này.
Giới chức tỉnh Fukushima bày tỏ hy vọng.
Việc mở cửa trở lại bãi biển Haragama Obama sẽ giúp thay đổi nhận thức của người dân trong nước và nước ngoài.
Về mức độ an toàn của khu vực bị tác động nghiêm trọng bởi thảm họa này cách đây 7 năm.
Của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.